Theo thông tin từ Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia, trung tâm đã tiếp nhận một món quà đặc biệt từ bác sĩ nhãn khoa Contrast.
Một thành viên Hội nhãn khoa Hawaii và tổ chức She International Hoa Kỳ.
Quà tặng này gồm 10 chiếc giác mạc của những người Mỹ đã qua đời cuối tháng 5 vừa qua.
Năm giác mạc đã được trao ngay cho Bệnh viện Trung ương Huế.
Ông Kondrat sẽ cùng các bác sĩ Bệnh viện Trung ương Huế ghép giác mạc và phẫu thuật miễn phí cho các bệnh nhân nghèo tại Huế.
Từ ngày ba tháng 6 đến ngày bảy tháng 6.
Đợt phẫu thuật này sẽ có 5 trường hợp được ghép giác mạc và 50 bệnh nhân được mổ đục thủy tinh thể.
Năm chiếc giác mạc còn lại đã được Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia chuyển ra Hà Nội ngay trong ngày 2 tháng 6 và trao lại cho ngân hàng mắt.